Thưa quý vị, ngày 16 tháng 1, Cơ quan An ninh điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở nơi làm việc đối với Nguyễn Công Khế và Nguyễn Quang Thông.
Nguyên tổng biên tập báo Thanh Niên về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cơ quan An ninh điều tra Công an tp Hồ Chí Minh xác định Nguyễn Công Khế, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Truyền thông Thanh niên.
Nguyên tổng biên tập báo Thanh Niên và Nguyễn Quang Thông, nguyên tổng biên tập báo Thanh Niên đã có nhiều vi phạm trong quá trình triển khai thực hiện dự án cao ốc văn phòng.
Trung tâm thương mại và căn hộ cao cấp tại khu đất số 151 đến 155 Bến Vân Đồn, phường 6, quận 4, tp Hcm.
Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra Công an tp Hồ Chí Minh khẩn trương mở rộng điều tra để làm rõ sai phạm, trách nhiệm của các cá nhân tổ chức khác có liên quan, thu hồi tài sản cho nhà nước.
Chiều nay phiên xét.
Xử sơ thẩm lưu động nhóm khủng bố tấn công trụ sở xã Ea Ktu, huyện Ea Tiêu, huyện Chư Quynh và bước vào phần tranh luận với việc công bố bản luận tội của đại diện Viện Kiểm sát.
Sau khi hoàn tất các thủ tục, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk giữ quyền công tố đã công bố bản cáo trạng truy tố 100 bị cáo.
Theo đó có 53 bị cáo bị truy tố về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, quy định tại khoản 1, điều 113 Bộ luật hình sự.
Bảy bị cáo bị truy tố về tội khủng bố quy định tại điểm A khoản 2, điều 299 Bộ luật hình sự.
Tám bị cáo bị truy tố về tội khủng bố quy định tại các điểm A, B khoảng 2, điều 299 Bộ luật hình sự.
Bị cáo Lê Văn Nghĩa bị truy tố về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép, quy định tại khoản 1 điều 348 Bộ luật hình sự.
Bị cáo Y Sinh Bia bị truy tố về tội che giấu tội phạm, quy định tại điểm A khoản 1, điều 389 Bộ luật hình sự.
Viện kiểm sát nhận định đây là vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng, xâm hại đến tính mạng, sức khỏe của cán bộ người dân.
Phá hủy tài sản của cơ quan tổ chức cá nhân trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk, mục đích nhằm lật đổ chính quyền nhân dân để thành lập cái gọi là nhà nước Đề Ga.
Phần lớn các bị cáo phạm tội do thiếu hiểu biết nên đã bị Imut Mlo và nhóm phản động lưu vong ở Mỹ khác dùng nhiều thủ đoạn lôi kéo.
Rụ rỗ và đe dọa buộc tham gia hoạt động khủng bố phá hoại.
Quá trình điều tra, các bị cáo thành khẩn khai báo, bày tỏ ăn năn hối cải, thừa nhận phạm tội do thiếu hiểu biết và bị đe dọa.
Họ xin được Đảng, Nhà nước xem xét khoan hồng, giảm nhẹ hình phạt.
Thời gian qua, do mâu thuẫn quyền lợi giữa các nghề khai thác thủy sản trên vùng biển ven bờ phía tây huyện U Minh và huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Đã xảy ra nhiều vụ tranh chấp ngư trường, làm cho tình hình an ninh trật tự an toàn ở khu vực biển này diễn biến phức tạp.
Ngày 17 tháng 12 năm 2000.
2023, tàu cá CM 29926 TS hoạt động cách cửa biển Đá Bạc, huyện Trần Văn Thời khoảng 4 hải lý về hướng Tây.
Thì bị một đối tượng tên Lợi ở xã Khánh Bình Tây Bắc, huyện Trần Văn Thời đi vỏ composite tiếp cận, ném chai bia và vỏ ốc bẫy mực vào tàu cá.
Đến 15 giờ cùng ngày, có 6 người đi trên vỏ composite tiếp cận dùng gậy đánh bị thương nhẹ các ngư phủ trên tàu CM 02926 TS.
Đồng thời lấy đi khoảng 8 kg mực khô, một tay lái tàu, ước thiệt hại khoảng 8 triệu đồng.
Vụ việc đã được công an huyện Trần Văn Thời khởi tố vụ án, bắt giữ 5 đối tượng và tiếp tục điều tra mở rộng.
Để nhanh chóng ổn định tình hình, thực hiện chỉ đạo của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã triển khai các tổ công tác tiến hành làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Các cơ quan chức năng của tỉnh Cà Mau tiếp tục nắm, điều tra, xác minh, phối hợp xử lý các vụ việc đã xảy ra.
Trên biển, nhất là khu vực tranh chấp ngư trường, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã triển khai lực lượng phương tiện tàu.
Xuồng phối hợp với công an biên phòng tỉnh Cà Mau tuần tra kiểm tra kiểm soát.
Chủ động phát hiện các đối tượng có hành vi vi phạm pháp luật, nhất là khai thác sai vùng.
Bao chiếm ngư trường trái phép, cố ý gây thương tích, hủy tài sản của ngư dân do mâu thuẫn tranh chấp ngư trường.
Kết hợp tuyên truyền cho bà con ngư dân chấp hành nghiêm pháp luật khi hoạt động trên biển.
Kịp thời cung cấp thông tin cho lực lượng chức năng phát hiện xử lý nghiêm các hành vi vi phạm khi hoạt động trên biển.
Tiến tới chấm dứt tình trạng trộm cắp, tranh chấp ngư trường trên vùng biển huyện U Minh.
Và huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau nói riêng và vùng biển Tây Nam nói chung.
Hà Giang là tỉnh phên dậu cực Bắc của Tổ quốc, có vị trí chiến lược đặc biệt quan trọng.
Để làm tốt công tác quốc phòng an ninh, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hà Giang đã thường xuyên luyện tập.
Đưa ra nhiều phương án bảo vệ vững chắc khu vực phòng thủ, phá vỡ mọi âm mưu của thế lực thù địch.
Giúp người dân yên tâm vui xuân đón Tết.
Với các tình huống giả định gây rối an ninh trật tự của các thế lực thù địch.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hà Giang và các lực lượng vũ trang trên địa bàn tỉnh.
Luôn sẵn sàng các phương án ứng phó, tăng cường quân số, nắm chắc tình hình biên giới nội địa.
Không để phát sinh tình huống bất ngờ xảy ra.
Phối hợp với chính quyền địa phương tuyên truyền cho người dân nhận thức sâu sắc.
Nâng cao cảnh giác với các âm mưu thủ đoạn của các thế lực thù địch.
Sẵn sàng các phương án ứng phó sát với tình hình thực tế.
Không phải giao dịch trực tiếp như nhiều năm về trước.
Giờ đây trên mạng xã hội tràn lan các trang cá nhân hoặc những nhóm kín chào bán vũ khí.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ với tính chất phức tạp, tinh vi, khó phát hiện.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật và tiềm ẩn nguy cơ phát sinh tội phạm.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự xã hội.
Đối tượng này bị đội cảnh sát hình sự công an huyện Gia Lâm, Hà Nội phát hiện bắt giữ.
Vì có hành vi mua bán vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Lực lượng chức năng thu giữ hàng trăm sản phẩm là hung khí nguy hiểm.
Đang được tập kết để chuẩn bị mang đi tiêu thụ.
có sản phẩm rẻ thì mười bán ra tầm một trăm năm mươi đến hai trăm linh đắt thì tầm một trăm linh bán ra ba trăm linh
Tầm 150 đến 200, đắt thì tầm 100 bán ra 300. Thời gian gần đây, cái việc các đối tượng mua bán vũ khí và các công cụ hỗ trợ.
Trên không gian mạng diễn ra rất là phổ biến.
Các đối tượng thường sử dụng những cái tài khoản Facebook ảo.
Số điện thoại ảo, Zalo ảo để đăng tải bán những cái sản phẩm này.
Vì các đối tượng biết là sản phẩm này là sản phẩm cấm kinh doanh.
Nhập vào có thể là giá rất là rẻ nhưng mà bán ra.
Rất là lớn, có thể là gấp 20 lần cái giá trị ban đầu.
Thời gian gần đây trên các trang mạng xã hội.
Có không ít các tài khoản trao bán công khai vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Không chỉ đăng hình ảnh cụ thể từng loại vũ khí.
Mà chủ những tài khoản này còn công khai luôn cả số điện thoại.
Để người mua tiện giao dịch.
Việc mua bán các sản phẩm này mà diễn ra nó công khai như thế này.
Thì xảy ra những vụ việc phức tạp và nguy hiểm như cướp tài sản.
Có thể các đối tượng sử dụng những cái bình xịt hơi cay.
Những loại vũ khí này để đi thực hiện hành vi phạm tội.
Đấy, những trường hợp này thì là gây nguy hiểm và ảnh hưởng đến tính mạng.
Sức khỏe đến của những người xung quanh.
Dù có là lý do tự vệ hay bất cứ lý do nào khác.
Thì việc mua vũ khí, công cụ hỗ trợ vẫn là hành vi vi phạm pháp luật.
Đây cũng là nguy cơ phát sinh tội phạm gây mất an toàn xã hội.